Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng lây lan nhanh trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các huyện thành phố trong tỉnh.
Triển khai quyết liệt các giải pháp để phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng vứt xác lợn.
Bị bệnh ra môi trường, làm ô nhiễm và lây lan dịch bệnh.
Hiện nay tỉnh Lâm Đồng không có tình trạng vứt xác lợn chết, lợn nghi mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ra môi trường. Tuy nhiên, để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng vứt xác lợn bị bệnh ra môi trường.
Tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các địa phương trên địa bàn huy động các lực lượng hỗ trợ người dân.
Tiêu hủy lợn bệnh, kịp thời phát hiện và thu gom tiêu hủy xác lợn bị bệnh vứt ra ngoài môi trường nếu có.
Giao lực lượng công an địa phương theo dõi và xử lý nghiêm các trường hợp vứt xác lợn bị bệnh.
Ra môi trường, làm ô nhiễm và lây lan dịch bệnh.
Các địa phương đẩy mạnh tuyên truyền đến trang trại và hộ chăn nuôi.
Thực hiện khai báo tiêu hủy triệt để đàn lợn khi phát hiện bệnh.
Được biết tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Lâm Đồng có 10 trên 12 huyện.
Thành phố đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy gần 50 con lợn mắc bệnh với trọng lượng hơn 3.400 tấn.